Tại thành phố Đà Nẵng, từ ngày 7 tháng 5 đến ngày 13 tháng 5, Hội chợ triển lãm người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam Đà Nẵng 2019 do Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng.
Hàng Việt Nam đã chính thức khai mạc vào tối ngày 7 tháng 5 với mục tiêu nhằm đưa các mặt hàng.
Thực phẩm sạch, sản phẩm dệt may thời trang, đồ dùng thiết yếu có chất lượng cao đến tay người tiêu dùng.
Tham gia hội chợ lần này có gần 70 doanh nghiệp với hơn 100 gian hàng gồm thực phẩm các loại.
Mặt hàng thiết yếu, đồ gia dụng, nội thất gia đình, thủ công mỹ nghệ, dệt may thời trang do các doanh nghiệp Việt Nam sản xuất. Tôi thấy mặt hàng ở đây là giá cũng phải chăng, rất rất là đẹp. Một năm nên có như đi vài lần để cho dân mình đi đông vẫn mua. Hàng hóa đưa đến nhân dân.
do các doanh nghiệp việt nam sản xuất
Hội chợ lần này còn hỗ trợ kết nối cung cầu nội địa, liên kết sản xuất, tạo tiền đề cho sự hợp tác.
Đầu tư, quảng bá thương hiệu, phát triển thị trường, tăng khả năng thu hút hàng Việt.
Đối với người tiêu dùng cũng như nâng cao vị thế của các sản phẩm hàng Việt.